Thưa quý vị, trong khi công tác tiêm mũi vaccine thứ ba còn đang được tiến hành tại Việt Nam.
Cũng như nhiều nước khác trên thế giới. Khoa học đã đặt câu hỏi về mức độ cần thiết.
Và hiệu quả của mũi vaccine thứ tư, bởi theo nghiên cứu, khả năng miễn dịch của mũi thứ ba.
Cho nhóm người cao tuổi được đánh giá là chưa đủ để đối phó với Covid-19.
Và các biến chủng mới có thể xuất hiện của nó.
Lo ngại về khả năng bảo vệ của vaccine suy yếu.
Nhiều quốc gia đang triển khai tiêm vaccine liều thứ tư cho công dân nước mình.
Mới đây, Pfizer và BioNTech đã yêu cầu cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm FDA Mỹ.
Cho phép tiêm mũi vaccine thứ tư của họ cho những người từ 65 tuổi trở lên.
Albert Bourla, giám đốc điều hành của Pfizer, tin rằng mọi người sẽ cần liều vaccine thứ tư.
Để ngăn ngừa lây nhiễm SARS-CoV-2.
Dữ liệu gần đây do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch.
Bệnh CDC Mỹ công bố cho thấy khả năng ngăn ngừa nhập viện do Covid-19 đã suy giảm.
Ngay cả sau khi tiêm mũi tăng cường của Pfizer BioNTech hoặc Moderna.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, khoảng thời gian xảy ra các đợt bùng phát.
Của biến thể Delta và Omicron.
Mũi vaccine tăng cường ngăn ngừa khả năng nhập viện 91% trong 2 tháng đầu tiên sau tiêm.
Nhưng giảm xuống chỉ còn 78% trong 4 tháng sau tiêm.
CDC khuyến nghị liều vaccine mRNA thứ.
Tư cho những người có suy giảm hệ miễn dịch, bao gồm bệnh nhân cấy ghép và đang điều trị ung thư.
Trong những tháng gần đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Việc sử dụng liệu trình vaccine chính thay vì mũi tăng cường nên được ưu tiên.
Bên cạnh đó, WHO cũng khuyến nghị tiêm mũi tăng cường cho những người có vấn đề về sức khỏe.
Do đó, một số nước đang mở rộng các chương trình tiêm mũi tăng cường.
Hoặc rút ngắn khoảng cách giữa các mũi tiêm khi chính phủ nỗ lực chống lại biến thể Omicron.
Ngày 22 tháng 1.
Khi số ca mắc Covid-19 và số ca nhập cảnh tăng lên.
Israel cho biết, tiêm liều thứ tư của vaccine mRNA Pfizer-BioNTech cho nhân viên y tế.
Những người trên 60 tuổi và những người làm việc trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm cao.
Ngày 10 tháng 1, Chile bắt đầu tiêm mũi vaccine thứ tư cho những người bị suy giảm hệ miễn dịch từ 12 tuổi trở lên.
Đây là quốc gia đầu tiên ở Mỹ Latin triển khai mũi tiêm vaccine thứ tư.
Chương trình tiêm chủng được mở rộng cho người dân nói chung vào tháng 2.
Đan Mạch sớm tiến hành tiêm mũi vaccine thứ tư.
COVID-19 cho những người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Điều này khiến Đan Mạch trở thành quốc gia đầu tiên ở châu Âu thực hiện tiêm liều thứ tư cho người dân.
Cụ thể, mũi tiêm vaccine COVID-19 thứ tư được triển khai tiêm từ giữa tháng 1 cho những người có bệnh nền nghiêm trọng.
Và đây là những người đã tiêm mũi vaccine thứ ba vào mùa thu năm 2021.
Tháng 12 năm 2021, Anh xem xét tiêm vaccine COVID-19 liều thứ tư cho những người cao tuổi và người có nguy cơ mắc bệnh cao.
Nước này tiêm liều vaccine thứ tư cho người trên 75 tuổi, người trong các viện dưỡng lão và người bị ức chế miễn dịch trên.